Lúc này nhóm của Quân chỉ có 4 người. Sau đó hai nhóm kéo nhau ra khỏi trường rồi cầm hung khí lao vào hỗn chiến.
Hậu quả của trận hỗn chiến là Quân bị nhóm của Thạch đánh đa chấn thương, tỷ lệ thương tật là 16%.
Hiện công an huyện Crong Năng đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Cao Chánh Tín và Nguyễn Việt Quang trong nhóm của Thạch về tội cố ý gây thương tích.
Các học sinh còn lại dưới 16 tuổi nên cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để có hình thức xử lý phù hợp theo quy định của pháp luật.